Tại thành phố Hồ Chí Minh, 11 người đã bị kẹt trong một vụ cháy lớn xảy ra vào buổi trưa ngày 7 tháng 3.
Tại một cơ sở tái chế nhựa nằm trên đường Vĩnh Lộc, huyện Bình Chánh.
May mắn là cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố đã kịp thời có mặt và dập tắt đám cháy.
Thông tin từ người dân khu vực cho biết vào khoảng 11 giờ trưa mùng 7 tháng 3.
Các công nhân đang làm việc tại cơ sở tái chế nhựa Song Đất thuộc xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh.
Thì bất ngờ phát hiện khói lửa bốc lên bên trong kho xưởng.
Do cơ sở trên chứa nhiều nguyên vật liệu dễ bén lửa như các loại phế liệu, mút xốp, nhựa.
Nên đám cháy càng bùng phát dữ dội, có nguy cơ lan rộng sang khu vực nhà dân và các nhà xưởng xung quanh.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp Hcm đã điều động 23 xe chuyên dụng.
Cùng 184 cán bộ chiến sĩ của bốn đơn vị đến hiện trường triển khai chữa cháy.
Đập tường đưa 11 người bị mắc kẹt bên trong ra ngoài an toàn.
Đến gần 13 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Tuy nhiên, vụ cháy đã thiêu dụi 570 m hai kho xưởng cùng nhiều tài sản bên trong.